Tòa phúc thẩm cho rằng có nhiều tình tiết trong vụ án còn mâu thuẫn nhau, một số tình tiết không thể làm rõ ngay tại phiên tòa.
Do đó, tòa phúc thẩm quyết định hủy một phần nội dung bản án sơ thẩm liên quan đến bị cáo Trần Thị Hiền để điều tra xét xử lại.
Tháng 9 năm 2023, Hội đồng thẩm phán Tòa án Nhân dân tối cao ra quyết định giám đốc thẩm vụ án và tuyên hủy bản án phúc thẩm của Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội, đồng thời yêu cầu xét xử phúc thẩm lại vụ án.
Ngày 19 tháng 3 vừa qua, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội mở lại phiên phúc thẩm.
Tại phần xét hỏi, bà Trần Thị Hiền sức khỏe yếu, bị ngất phải kiểm tra y tế.
Do các điều kiện không đảm bảo, hội đồng xét xử buộc phải hoãn phiên tòa.
Trong vụ án này, bị cáo Vì Thị Thu, 42 tuổi, là vợ của bị cáo Vì Văn Toán, một trong những hung thủ sát hại nữ sinh giao gà, cũng kháng cáo kêu oan.
Bản án sơ thẩm thể hiện, năm 2017, Vì Thị Thu 42 tuổi là vợ bị cáo Vì Văn Toán.
Một trong những hung thủ sát hại nữ sinh giao gà, đến khu vực biên giới mua hai bánh heroin giá 90 triệu đồng trên một bánh.
Về bán cho Bùi Văn Công với giá 150 triệu đồng trên một bánh.
Công cùng Lương Văn Hùng đem ma túy bán cho Trần Thị Hiền với giá 160 triệu đồng trên một bánh.
Ngoài ra, các bị cáo còn tổ chức sử dụng ma túy ở nhà Vi Văn Toán.
Tại phiên tòa sơ thẩm, bà Trần Thị Hiền kêu oan cho rằng các bị cáo Công, Toán khai không đúng sự thật sau khi đã bắt cóc sát hại con gái của mình là CMD.
Bà Hiền cho rằng không thể dựa vào lời khai của nhóm Toán để kết tội mình.
Trong khi đó, các bị cáo Công, Toán, Hùng thừa nhận hành vi phạm tội và không có đơn kháng cáo.
Bản án sơ thẩm tuyên phạt bị cáo Trần Thị Hiền 20 năm tù về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Nối tiếp bản tin là những cập nhật mới về vụ án của ông Trịnh Văn Quyết.
Thưa quý vị, nâng khống vốn của công ty Faros, niêm yết bán cổ phiếu trên sàn HOSE.
Cựu chủ tịch tập đoàn FLC và các đồng phạm đã chiếm đoạt hơn 3.600 tỷ đồng của nhà đầu tư rồi sử dụng với nhiều mục đích khác nhau.
Theo cáo buộc của Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao, sau khi nâng khống số vốn công ty Faros từ 1,5 tỷ lên 4.300 tỷ đồng.
Với sự giúp sức của nhiều bị can, ngày 1 tháng 9 năm 2016, doanh nghiệp này chính thức được giao dịch trên sàn chứng HOSE.
Mã cổ phiếu của Faros là ROS, số lượng 430 triệu cổ phiếu với giá tham chiếu là 10.500 đồng trên một cổ phiếu.
Cơ quan công tố cáo buộc tất cả các sai phạm của bị can thuộc Faros, Ủy ban Chứng khoán Nhà nước, sàn HOSE đã tạo điều kiện để doanh nghiệp này được niêm yết 430 triệu cổ phiếu ROS.
Từ những sai phạm đó đã giúp Trịnh Văn Quyết, cựu chủ tịch tập đoàn FLC và đồng phạm đưa các cổ phiếu gian dối về giá trị vốn chủ sở hữu khống bán cho các nhà đầu tư để chiếm đoạt tiền.
Sau khi cổ phiếu Rose được niêm yết trên sàn chứng khoán, Trịnh Văn Quyết chỉ đạo em gái là Trịnh Thị Minh Huế sử dụng 518 tài khoản của người thân quen.
Nhân viên để mua bán cổ phiếu này, điều chuyển tiền theo chỉ đạo của bị can.
Các bị can đã sử dụng sàn HOSE làm phương tiện để bán hơn 391 triệu cổ phiếu.
Trong đó, bị cáo Quyết đứng tên hơn 290 triệu cổ phiếu, hơn 100 triệu cổ phiếu của 11 cá nhân là những người thân được cựu chủ tịch FLC nhờ đứng tên.
Là cổ đông cho hơn 30.000 nhà đầu tư, là những người mua cổ phiếu ban đầu của Trịnh Văn Quyết, thu về hơn.

Cơ quan điều tra xác định các bị can đã chiếm đoạt tiền của các nhà đầu tư là hơn 3.600 tỷ đồng.
Sau khi số tiền bán cổ phiếu Ross nêu trên được chuyển về các tài khoản của các cổ đông, Huế lập tức rút tiền mặt đưa cho họ ký.
Sau đó Huế lấy tiền sử dụng vào các mục đích khác nhau theo chỉ đạo của Trịnh Văn Quyết.
Trong đó hơn 181 tỷ đồng được nộp vào tài khoản của tập đoàn FLC và 5 công ty con, công ty liên kết.
Theo cơ quan điều tra, đến nay có 133 trong tổng số 30.000 bị hại đang sở hữu hơn 627.000.
Cổ phiếu ban đầu hình thành từ vốn góp khống với tổng giá trị khi mua là hơn 2,2 tỷ đồng.
Hiện có 95 bị hại trong số 133 người có yêu cầu bồi thường thiệt hại do đang sử dụng hơn 381.000 cổ phiếu ban đầu hình thành từ vốn góp khống với giá trị mua là hơn 1,3 tỷ đồng.
Ngày 21 tháng 4, lãnh đạo Ủy ban nhân dân phường Thủy Châu, thị xã Hương Thủy, tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết.
Đã chỉ đạo công an phường tiến hành mời những người dân liên quan trong clip đội đua ghe bị ném nhiều vật cứng về phía ghe.
Khiến các vận động viên phải nhảy xuống sông Lợi Nông để tránh bị thương.
Trong ngày 22 tháng 4, cơ quan cảnh sát sẽ tiến hành mời những người có hành động quá khích đến làm việc, yêu cầu viết cam kết kiểm điểm trách nhiệm.
Theo lãnh đạo Ủy ban Nhân dân phường Thủy Châu, sự việc đáng tiếc xảy ra khi ghe của hai đội đua đang tranh giành nhau giải 3 và giải 4 trong phần đua độ tiền.
Thuộc giải đua ghe truyền thống phường Thủy Châu năm 2024 diễn ra vào sáng ngày 20 tháng 4.
Một vài người dân đứng trên bờ muốn đội đua của tổ dân phố.
Mình có giải đã nhặt đất ném xuống đội ghe của đối phương.
Vị lãnh đạo thông tin thêm, cơ quan chức năng địa phương cũng không lường trước được người dân lại hành xử như vậy.
Rất may sau vụ việc không có ai bị thương.
Các vật được ném về phía đội đua hầu hết là đất vừa được nạo vét, múc từ dưới sông lên vài ngày trước.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân thị xã Hương Thủy, tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết đã yêu cầu phường Thủy Châu báo cáo sự việc để có hướng dẫn.
Chỉ đạo, bảo đảm an ninh trật tự an toàn xã hội, tránh gây hoang mang trong dư luận.
Theo vị này, có thể địa phương và ban tổ chức giải đua ghe truyền thống phường Thủy Châu năm 2024 đã có sự sơ suất dẫn đến vụ việc đáng tiếc.
Trước đó ngày 20 tháng 4, một số nền tảng mạng xã hội xuất hiện clip ghi lại cảnh một đội đang tham gia giải đua ghe thuyền truyền thống trên sông Lợi Nông.
Phường Thủy Châu, thị xã Hương Thủy bị nhiều người đứng trên bờ liên tục ném vật cứng vào ghe.
Các thành viên của đội đua đã phải nhảy xuống sông tránh các vật cứng để đảm bảo an toàn, tạo nên cảnh tượng không đẹp tại giải đua ghe truyền thống.
Sau khi các clip được đăng tải trên mạng xã hội, nhiều người bày tỏ quan điểm về giải đua đã để lại hình ảnh quá xấu xí, công tác tổ chức kém nên đã xảy ra sự việc nêu trên.
Nối tiếp chương trình sẽ là một số thông tin đáng chú ý khác mà chúng tôi vừa mới cập nhật được. Mời quý vị theo dõi ngay sau đây.
Chiều ngày 21 tháng 4, một lãnh đạo Ủy ban Nhân dân xã Hoàng Tiến, huyện Hoàng Hóa, tỉnh Thanh Hóa cho biết, khoảng 16 giờ cùng ngày, tại khu di tích Hải Tiến, phát hiện một người đàn ông chưa rõ danh tính trôi giạt vào bãi biển.
Theo vị lãnh đạo, nạn nhân khoảng 40 tuổi, đang trong quá trình phân hủy, vị trí phát hiện gần cầu cảng của biển Hải Tiến.
Vị lãnh đạo thông tin thêm, sau khi phát hiện vụ việc, cơ quan công an đang tiến hành xác minh danh tính nạn nhân, đây không phải du khách xuống tắm biển bị đuối nước.
chiều ngày hai mươi một tháng bốn một lãnh đạo ủy ban nhân dân xã hoàng tiến huyện hoàng hóa cho biết khoảng mười sáu giờ cùng ngày tại khu di tích hải tiến phát hiện một người đàn ông trôi dõi danh tính nạn nhân đây không phải du khách xuống tắm biển bị đuối nước
Phải sử dụng những máy bơm nhỏ bơm nước từ những ao cạn trong rừng để chữa cháy.
Đến 18 giờ cùng ngày, đám cháy cơ bản đã được khống chế, không lan rộng đến những khu vực lân cận và nhà dân.
Thống kê ban đầu có hơn 1 hectare rừng bị thiệt hại do đám cháy.
Theo người dân tại đây, những ngày qua thường có nhiều người dân vào rừng đốt khói lấy mật ong.
Do thời tiết hành khô, gió mạnh nên có thể tàn lửa đã bay vào khu vực cỏ khô trong rừng, dẫn đến cháy lan không khống chế được.
Đây là khu vực trồng tràm cây tạp rộng lớn hàng chục hectare.
Hiện vụ việc đang được các cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.
Mới đây, lãnh đạo Ủy ban Nhân dân xã Hồng Hóa, huyện Minh Hóa, tỉnh Quảng Bình xác nhận trên địa bàn vừa xảy ra vụ đuối nước khiến hai anh em ruột tử vong.
Nạn nhân là hai em DCM sinh năm 2002 và DCN sinh năm 2008, chú thôn Rục, xã Hồng Hóa.
Theo đó, chiều ngày 20 tháng 4, hai anh em đi thả lưới đánh cá nhưng đến tối không thấy về.
Nên gia đình đã đi tìm.
Chính quyền xã Hồng Hóa đã huy động các lực lượng tích cực hỗ trợ.
Quá trình tìm kiếm tại khu vực suối Rụ Rèng, đoạn tiếp giáp giữa xã Hóa Phúc và xã Hồng Hóa.
Người dân cùng lực lượng chức năng phát hiện hai anh em đã tử vong.
Hiện chính quyền địa phương và bà con lối xóm đang hỗ trợ gia đình lo hậu sự.
Được biết gia đình nạn nhân có ba anh em, hai trai một gái, thuộc diện hộ cận nghèo.
Em DCM thuộc đối tượng bảo trợ xã hội hưởng trợ cấp hàng tháng.
Ngày 21 tháng 8, tàu hàng HH84 đã qua hầm đường sắt Bãi Gió, huyện Vạn Ninh, tỉnh Khánh Hòa.
Trong niềm vui của cán bộ công nhân ngành đường sắt.
Như vậy, sau 9 ngày ách tắc vì sạt lở hầm bãi gió.
Đến nay, đường sắt Bắc Nam đã thông tuyến, lưu thông trở lại bình thường.
Cụ thể, tàu hàng HH84 với 18 toa, trọng lượng gần 850 tấn.
Từ ga Đại Lãnh, huyện Vạn Ninh đã qua hầm Bãi Gió lúc 18 giờ 15 phút.
Tối ngày 21 tháng 4.
Tàu hàng qua hầm an toàn, tiếp tục hành trình ra ga Hà Nội.
Sau khi tàu hàng HH84 qua hầm, cán bộ công nhân ngành đường sắt vào hầm Bãi Gió.
Kiểm tra chất lượng việc khắc phục sạt lở, đảm bảo an toàn.
Sau khi tàu hàng HH84 đi qua, lúc 19 giờ, tàu khách SE8 từ ga Đại Lãnh đi qua hầm Bãi Gió.
Trước đó, chiều ngày 12 tháng 4, hầm bị sự cố sạt lở, đường sắt Bắc Nam bị ách tắc.
Mỗi ngày có 12 đoàn tàu khách qua địa phận đèo Cả.
Phải trung chuyển bằng xe ô tô khách.
Các đơn vị ngành giao thông vận tải huy động hơn 200 công nhân cùng nhiều máy móc thiết bị.
Nhiều mũi thi công làm việc 3 ca liên tục để gia cố hầm, vận chuyển đất đá sạt lở ra ngoài.
Đến chiều ngày 21 tháng 4, đất đá đã được dọn hết ra ngoài, hoàn tất việc chằng néo gia cố.
Từ 17 giờ cùng ngày, các đơn vị đã thông hầm kỹ thuật và thử tải bằng các toa tàu công trình.
Đi qua hầm Bãi Gió với tốc độ 5 km trên giờ.
Thưa quý vị, qua 5 ngày tổ chức lễ hội bánh dân.
Gian Nam Bộ lần thứ 11 năm 2024 cùng các hoạt động văn hóa thể thao du lịch trên địa bàn thành phố Cần Thơ.
Đã thu hút khoảng 870.000 lượt khách đến tham quan trải nghiệm.
Tối ngày 21 tháng 4, Ủy ban nhân dân thành phố Cần Thơ tổ chức bế mạc lễ hội bánh dân gian Nam Bộ lần thứ 11 năm 2024.
Báo cáo kết quả tại buổi lễ, lãnh đạo Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch thành phố Cần Thơ cho biết.
Qua 5 ngày tổ chức, lễ hội bánh dân gian Nam Bộ cùng các hoạt động trên địa bàn thành phố.
Đã thu hút khoảng 870.000 lượt khách.
Đến tham quan trải nghiệm. Năm nay, lễ hội có khoảng 200 gian hàng, gồm gian hàng bánh dân gian, gian hàng ẩm thực.
Gian hàng OCOP và đặc sản vùng miền.
Sự kiện thu hút nhiều nghệ nhân đến từ các vùng miền trong cả nước tham gia tranh tài và trình diễn.
Làm các loại bánh dân gian. Đồng thời thành phố tổ chức lễ giỗ tổ Hùng Vương.
Và nhiều hoạt động văn hóa thể thao và du lịch trên địa bàn.
Qua đó đã tạo được sự hấp dẫn, thu hút nhiều du khách trong và ngoài nước đến tham quan du lịch và trải nghiệm.
Dịp này, ban tổ chức trao bằng khen của Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Cần Thơ.
Cho 22 đoàn nghệ nhân đến từ 13 tỉnh thành và 9 quận huyện của thành phố.
Đã tích cực tham gia, góp phần thành công cho lễ hội.
Bên cạnh đó, ban tổ chức cũng đã đề nghị thành phố xét tặng bằng khen cho một đơn vị trường.
Có nhiều thí sinh là học sinh tham gia hội thi.
Đây là một trong những công tác tuyên truyền và bảo tồn để phát huy chiếc bánh dân gian của Nam Bộ trong trường học.
Nhằm tôn vinh những nghệ nhân đã tham gia tích cực sáng tạo, nâng cao.
Giá trị và sức lan tỏa hấp dẫn của các loại bánh dân gian Nam Bộ năm nay.
Ban tổ chức, ban giám khảo đã chọn ra 16 cá nhân xuất sắc đạt giải A, 27.
Cá nhân xuất sắc đạt giải B, 7 cá nhân xuất sắc đạt giải nội dung gồm.
Phong cách, trang trí đẹp, thuyết trình hay, chất lượng, sáng tạo.
Lễ hội đã mang đến cho người dân và du khách gần xa nhiều trải nghiệm thú vị, hấp dẫn.
Khi thưởng thức những loại bánh đến từ các địa phương, vùng miền trong cả nước.
Qua đó nâng cao giá trị gia tăng các loại bánh dân gian, truyền thống, bảo tồn.
Và phát huy giá trị văn hóa ẩm thực, góp phần thúc đẩy phát triển du lịch thành phố.
Tối 21 tháng 4 tại bãi biển Thiên Cầm, thị trấn Thiên Cầm, huyện Cẩm Xuyên.
Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Tĩnh đã tổ chức khai mạc lễ hội du lịch biển năm 2024 với chủ đề.
Hà Tĩnh, thanh âm ngày nắng mới.
Phát biểu khai mạc, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Hà Tĩnh Lê Ngọc Châu cho biết.
Lễ hội khai trương du lịch biển Hà Tĩnh năm 2024 là chuỗi các hoạt động nhằm giới thiệu.
Quảng bá giá trị tài nguyên và sản phẩm du lịch của Hà Tĩnh đến với du khách gần xa.
Kêu gọi thu hút đầu tư, tạo động lực phát triển kinh tế văn hóa xã hội.
Đây cũng là hoạt động cụ thể thiết thực, khẳng định quyết tâm của Đảng bộ và nhân dân Hà Tĩnh.
Luôn đồng hành cùng với cộng đồng doanh nghiệp, các nhà đầu tư du lịch khi về với Hà Tĩnh.
Thể hiện sự quyết tâm của tỉnh trong nỗ lực góp phần đưa du lịch Hà Tĩnh phát triển nhanh, bền vững.
Hà Tĩnh nằm ở khu vực Bắc Trung Bộ, là cửa ngõ của tuyến du lịch, con đường di sản miền Trung.
Là nơi hội tụ nhiều yếu tố để phát triển du lịch.
Hà Tĩnh có hơn 137 km bờ biển, trải dài từ Nghi Xuân đến Kỳ Anh.
Với những bãi tắm nổi tiếng như Thiên Cầm, Hoàng Sơn, Kỳ Ninh, Thạch Hải, Quỳnh Viên, Trân Tiên, Xuân Thành, Thạch Bằng.
Đã cuốn hút du khách về tắm biển, nghỉ dưỡng.
Riêng khu du lịch biển Thiên Cầm là một trong những bãi biển đẹp nhất khu vực Bắc Trung Bộ.
Những năm gần đây, Hà Tĩnh đã quan tâm đầu tư phát triển hạ tầng du lịch.
Toàn tỉnh hiện có 294 khách sạn, nhà nghỉ, trong đó nhiều cơ sở đạt tiêu chuẩn xếp hạng cao theo quy định.
Có hơn 26 đơn vị lữ hành quốc tế và nội địa, có 40 khu điểm du lịch.
Bên cạnh đó, hạ tầng giao thông từng bước đồng bộ là yếu tố thuận lợi.
Để các nhà đầu tư và du khách quan tâm đến du lịch Hà Tĩnh.
Hệ thống y tế ngày càng hoàn thiện, chất lượng dịch vụ được nâng cao.
Có nhiều dịch vụ chất lượng cao theo phân tuyến trung ương đã được triển khai.
Hiệu quả ở tỉnh, đáp ứng yêu cầu chăm sóc sức khỏe kịp thời cho người dân và du khách.
Tại buổi lễ khai mạc đã diễn ra chương trình nghệ thuật đặc sắc với chủ đề Hà Tĩnh thanh âm ngày mới.
Gồm ba trường đoạn: Khúc tâm tình, Miền ví dặm, Khát vọng vươn khơi và Thanh âm ngày nắng mới.
Với nhiều tiết mục nghệ thuật đặc sắc, dàn dựng công phu theo loại hình nghệ thuật.
Ca múa nhạc mang âm hưởng vừa dân gian vừa hiện đại qua sự thể hiện của nhiều nghệ sĩ ca sĩ nổi tiếng.
Sau chương trình nghệ thuật là màn bắn pháo hoa đặc sắc chào mừng thành công lễ khai trương.
Với 120 dàn, màn bắn pháo hoa kéo dài 15 phút đã mang đến cho khán giả những khoảnh khắc đẹp.
Mở ra nhiều kỳ vọng về một mùa du lịch thắng lợi. Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình của chúng tôi ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt.